Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã chủ trì hội nghị.
Công bố quyết định của Ban Thường vụ Thành ủy về công tác cán bộ tại Liên đoàn Lao động tp Hà Nội.
Theo quyết định số 8826 ngày 27 tháng 5 năm 2020, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội điều động phân công đồng chí Bùi Huyền Mai.
Sinh năm 1975, thành ủy viên, Phó trưởng đoàn chuyên trách Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Đến nhận công tác tại Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội.
Chỉ định làm bí thư Đảng đoàn, giới thiệu để bầu bổ sung vào Ban Chấp hành, Ban Thường vụ.
bầu giữ chức vụ chủ tịch liên đoàn lao động tp nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Sau đó, đồng chí Vương Đình Huệ đã có buổi làm việc với Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị tổ chức công đoàn thủ đô.
Quan tâm hơn đội ngũ đoàn viên người lao động, trong đó chú trọng các phong trào thi đua.
Nhất là đối với vấn đề cải cách hành chính, quy tắc ứng xử.
Về các kiến nghị, trong đó việc cải tạo cung văn hóa hữu nghị Việt Xô.
Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh đây là vấn đề cấp bách.
Thành phố Hà Nội phải tăng cường hỗ trợ cùng Liên đoàn Lao động thành phố sớm hoàn thành nhiệm vụ này.